Thành phố Hải Phòng bắt đầu triển khai 6 chốt kiểm soát phòng chống dịch bệnh COVID-19 tại các cửa ngõ thành phố.
Tiến hành kiểm tra và khai báo y tế chặt chẽ các trường hợp ra vào, nhất là từ các vùng có dịch.
Ngoài các chốt kiểm soát được thành phố thành lập, Ủy ban nhân dân các huyện An Dương, An Lão, Thủy Nguyên, Tiên Lãng, Vĩnh Bảo.
Tiếp giáp với tỉnh Hải Dương đã chủ động lập các chốt kiểm soát tại các tuyến đường dân sinh.
Các bến đỏ, bến phà kết nối sang Hải Dương và bố trí đầy đủ lực lượng tham gia.
Trang thiết bị bảo đảm cho các chốt hoạt động đạt hiệu quả cao, kiểm tra và khai báo y tế theo đúng quy định.
Ban quản lý khu kinh tế Hải Phòng và các quận huyện yêu cầu các doanh nghiệp khẩn trương giả soát, lập danh sách.
Kiểm tra y tế chặt chẽ công nhân lao động đến từ Hải Dương đang làm việc trong doanh nghiệp thuộc các khu công nghiệp.
Khuyến khích lưu trú tại Hải Phòng.
Lập danh sách các trường hợp từng đi đến thành phố Hải Dương từ ngày 15 tháng 7 đến nay.